Không khí lạnh đã tăng cường xuống Bắc Bộ, nền nhiệt khu vực ở mức thấp, rét đậm rét hại duy trì.
Trong hôm nay, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên ngày và đêm nay, Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Các tỉnh từ Nghệ An đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to.
Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét đậm rét hại với nhiệt độ thấp nhất từ 10 đến 13 độ C.
Vùng núi chỉ từ 7 đến 10 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 5 độ C và có khả năng xảy ra băng giá.
Đợt rét đậm rét hại này có khả năng kéo dài đến ngày 20 tháng 12.